Thưa quý vị và các bạn, hiện nay Mỹ vẫn là nền kinh tế lớn nhất trên thế giới và đồng đô la Mỹ vẫn là đồng tiền được sử dụng nhiều nhất trong các hoạt động tài chính và thương mại. Sau 8 năm Fed duy trì lãi suất cơ bản mức thấp nhất lịch sử ở mức 0% đã giúp tránh được sự đổ vỡ của thị trường tài chính thế giới trong giai đoạn 2007-2008 và giúp thị trường tài chính khôi phục trong các năm sau đó. Tuy nhiên, hệ
Duy trì lãi suất thấp là khuyến khích vay nợ nhiều hơn, đặc biệt là tại các quốc gia đang phát triển. Trong 2 năm trở lại đây, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã điều chỉnh lãi suất.
Mỹ theo hướng tăng nhích dần. Đặc biệt, năm 2018, Fed đã tăng lãi suất đồng đô la Mỹ 4 lần lên 2,5%. Vậy việc Fed tăng lãi suất sẽ ảnh hưởng đến các hoạt động xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp như thế nào?
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Đây là một đơn hàng của công ty cổ phần cơ khí xây dựng thương mại Đại Dũng, là một đơn vị chuyên sản xuất mặt hàng đặc thù là thép.
Từ năm 2015 đến năm 2017, khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ chưa tăng lãi suất, tỷ lệ sản phẩm xuất khẩu của doanh nghiệp là 20%.
Tổng sản phẩm, đạt doanh thu hơn 30 triệu đô la Mỹ. Đến năm 2018, tỷ lệ sản phẩm xuất khẩu của doanh nghiệp tăng lên 40.
Tuy nhiên tổng thu cũng chỉ hơn 50 triệu đô la Mỹ, biên độ lợi nhuận giảm và giá trị một số sản phẩm giảm giá.
Hiện tại cái vấn đề xuất nhập khẩu của công ty chúng tôi trong cái tình hình hiện tại bây giờ cũng đang có những cái biến động nhất định.
Thứ nhất là cái vấn đề mà tỷ giá lãi suất của cái Fed mà vừa mới tăng vừa rồi thì nó làm cho cái giá thép.
Bắt đầu là có cái sự biến động gia tăng lên. Và đối với chúng tôi thì là về hoạt động xuất nhập khẩu thì là khi mà chúng tôi ký hợp đồng thì chúng tôi đã ký cái cách đây khoảng 6 7 tháng rồi.
Nhưng mà khi mà đầu vào chúng tôi mua thì giá thép lại tăng, cho nên nó đưa đến cái vấn đề mà cái lãi của chúng tôi nó ít đi.
Nhiều cái đơn hàng chúng tôi cũng bị giảm và nhiều cái mà để giữ lại khách hàng cho nên chúng tôi bị thiệt hại.
Thì cái đấy là những cái mà ảnh hưởng nhất định đến vấn đề xuất nhập khẩu của công ty chúng tôi hiện tại.
Theo thống kê của Hiệp hội Thép Việt Nam, xuất khẩu sắt thép của Việt Nam tính đến cuối năm 2018 tăng rất mạnh, 38,2% về lượng.
Và tăng 53% về kim ngạch so với cùng kỳ, đạt 5,24 triệu tấn, trị giá 3,84 triệu đô la Mỹ, vượt 200 triệu đô la Mỹ so với cả năm 2017.
Trong đó, sắt thép xuất khẩu sang thị trường Mỹ cũng tăng rất mạnh, 93,9.
Và tăng 105,8% về kim ngạch, đạt 814.973 tấn, tương đương 694,11 triệu đô la Mỹ.
Giá xuất khẩu tăng 6,3% so với cùng kỳ, đạt 851,7 đô la Mỹ một tấn.
Gần đây thì Bộ Công Thương của Việt Nam có đưa ra là cái chính sách là để áp dụng cái thuế chống bán phá giá đối với hàng Trung Quốc.
Đó cũng là một cái cơ hội để Việt Nam tiếp xúc với những cái nguồn nguyên liệu tốt hơn đến từ Nhật Bản, từ Hàn Quốc và một số nước khác.
Nó cũng là một cái góp phần cho cái việc mà cạnh tranh lành mạnh giữa các cái sản phẩm.
Và nó cũng là một cái để tạo cơ hội cho các doanh nghiệp.
Sản xuất kết cấu thép trong nước có một cái phát triển tốt hơn.
Theo các chuyên gia kinh tế, khi đánh giá toàn cảnh về việc Fed tăng lãi suất.
Thì các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực thủy sản, dệt may, công nghệ sẽ được hưởng lợi lớn từ quyết định này.
Khi đồng đô la Mỹ sẽ được định giá cao hơn.
Bởi các lĩnh vực này có thị trường xuất khẩu chủ yếu vào Mỹ, châu Âu và Đông Á.
Trong khi có nguyên liệu đầu vào có giá ổn định.
Riêng các doanh nghiệp công nghệ thông tin cũng được đánh giá tích cực do nguồn tiền thu về từ các mảng dịch vụ gia công phần mềm.
Thường được chi trả bằng đồng đô la Mỹ.
Tuy nhiên, việc Fed tăng lãi suất lại có ảnh hưởng tiêu cực đến ngành dược phẩm.
Nguyên nhân cơ bản là chi phí đầu vào của nhóm doanh nghiệp này phụ thuộc chặt chẽ vào sự biến động của tỷ giá.
Trong bối cảnh 90% nguyên liệu dược phải nhập khẩu.
Trong khi đó, thị trường đầu ra chủ yếu là trong nước, tương ứng với doanh thu là Việt Nam đồng.
Đối với ngành xăm lốp, không tính cao su tự nhiên, phần nguyên liệu sản xuất còn lại trong ngành xăm lốp.
Chiếm 66% chi phí sản xuất kinh doanh, buộc phải nhập khẩu.
Thị trường tiêu thụ chủ yếu là trong nước, chỉ có số ít được xuất đi nước ngoài.
Về ngành nhựa, tương tự như dược, 80% nguyên liệu nhựa phải nhập khẩu bởi tỷ trọng tiêu thụ thành phẩm trong nước lớn. Có một số ảnh hưởng đến những cái doanh nghiệp như của chúng tôi khi mà chúng tôi nhập khẩu những cái nguyên liệu từ.
Nhật và từ các nước tiên tiến thì mặc dù là lãi suất cũng có tăng, cũng có thể là ảnh hưởng đến cái tỷ giá của đồng Việt Nam.
Chúng tôi cũng hy vọng là nhà nước cũng sẽ có một cái điều chỉnh hợp lý, khéo léo để cho sản phẩm của Việt Nam có thể tăng cái tính cạnh tranh.
Nhưng mà theo tôi thì đối với các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Thì chính sách cũng như là những cái.
Hỗ trợ từ phía Việt Nam sẽ vẫn tiếp tục thu hút được những nhà đầu tư nước ngoài.
Ngoài ra, các chuyên gia kinh tế cũng đánh giá tăng mức độ tiêu cực đối với các doanh nghiệp nhiệt điện và xi măng.
Hầu hết các doanh nghiệp nhiệt điện và xi măng đều có dư nợ bằng ngoại tệ lớn.
Việc đồng Việt Nam bị mất giá không những làm giảm doanh thu tài chính từ lãi chênh lệch tỷ giá của các doanh nghiệp này.
Thậm chí còn có thể khiến các doanh nghiệp phải ghi nhận lỗ tranh lệch tỷ giá.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, hiện có gần 70 doanh nghiệp có hoạt động xuất nhập.
Phần lớn các đơn hàng của các doanh nghiệp này cơ bản giao dịch bằng đồng đô la Mỹ.

Đối với các doanh nghiệp xuất nhập khẩu thì cái vấn đề quan trọng của các doanh nghiệp là có lượng đô la.
Nhất là các doanh nghiệp nhập khẩu, họ có một cái lượng đô la đủ để mà thanh toán cho hàng nhập khẩu.
Đồng thời nữa họ cũng muốn có một cái độ an toàn về tỷ giá, tức là tỷ giá không có tăng quá.
Nhưng mà họ cần có một sự duy trì về tỷ giá ổn định.
đồng thời nữa họ cũng muốn có một cái độ an toàn về tỷ giá tức là tỷ giá không có tăng quá

Thì trong trường hợp này tôi nghĩ rằng hay nhất là các công ty, các doanh nghiệp nhập khẩu nên có những cái hợp đồng kỳ hạn với các ngân hàng.
Để mà mình mua một cái số lượng ngoại tệ nào đó tại cái thời điểm nào đó.
Có những cái hợp đồng kỳ hạn như thế thì ngân hàng họ có cái sản phẩm gọi là mua kỳ hạn, mua ngoại tệ kỳ hạn.
Thì khi mà họ mua từ các ngân hàng thương mại thì các ngân hàng thương mại đưa ra.
Một cái tỷ giá đã được định sẵn và cái tỷ giá trong tương lai, chẳng hạn như một công ty nhập khẩu.
Cần 20 triệu đô la, 50 triệu đô la trong một cái thời gian 30 ngày hay 60 ngày trước.
Thì tới làm một cái hợp đồng với lại ngân hàng để họ bán cho mình cái số lượng đô la đó.
Tại cái thời điểm 30 ngày sau hoặc là 60 ngày sau thì cái tỷ giá kỳ hạn lúc đó, trong tương lai đó.
Đã được định trước bởi ngân hàng và đó là cái sự thỏa thuận giữa ngân hàng và khách hàng.
Thì cái tỷ giá đó nó dựa trên cái thời hạn 30 ngày, 60 ngày hoặc 90 ngày.
Và nó dựa theo cái chênh lệch về lãi suất của tiền đồng và tiền đô la cho cái kỳ hạn đó.
Theo đánh giá tổng quan của các chuyên gia.
Việc Fed tăng lãi suất đồng đô la Mỹ sẽ khiến đồng đô la có giá trị hơn.
Lãi suất đô la tăng, chi phí vốn cao hơn, lợi nhuận giảm.
Đối với một bộ phận doanh nghiệp sản xuất hàng xuất khẩu gắn chặt với đồng đô la Mỹ.
Sẽ có lợi thế khi họ thu về nguồn đô la có giá cao so với đồng nội tệ, làm tăng lợi nhuận.
Tuy nhiên, ngược lại xuất khẩu của Việt Nam sang các thị trường có đồng tiền không gắn chặt.
Và mất giá so với đồng đô la Mỹ sẽ gặp khó khăn.
Đồng thời cơ cấu giá vốn nếu là từ nguồn nhập khẩu.
Thì lại phải chi ra nhiều hơn theo tỷ giá tiền đồng trên đô la Mỹ.
đồng thời cơ cấu giá vốn nếu là từ nguồn nhập khẩu giá tiền đồng trên đô la mỹ

đồng thời cơ cấu giá vốn nếu là từ nguồn nhập khẩu giá tiền đồng trên đô la mỹ
thì lại phải chi ra nhiều hơn theo tỷ giá tiền đồng trên đô la mỹ
Việt Nam đồng trong nước sẽ tiếp tục chịu áp lực tăng giá.
Áp lực này cũng đồng thời gián tiếp đến từ biến động của đồng nhân dân tệ.
Trong bối cảnh diễn biến thị trường quốc tế tiếp tục biến động khó lường.
Trong bối cảnh các đồng tiền ngoài đô la Mỹ bị phá giá mạnh.
Việc Fed tăng lãi suất mạnh năm 2018 và tiếp tục tăng trong năm 2019.
Sẽ tạo áp lực không nhỏ đối với đồng Việt Nam.
Từ đó tác động đến hoạt động xuất khẩu của doanh nghiệp Việt. Cái đồng Việt Nam của chúng ta thì mặc dù là được giữ tương đối ổn định trong năm 2018 bất chấp việc Fed tăng lãi suất 4 lần, nhưng với việc Fed.
Có thể có những cái bất lợi đối với xuất khẩu thì giá xuất khẩu chúng ta thành cao hơn. Còn theo dự báo của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Sang năm 2019, nhiều khả năng áp lực lên tỷ giá sẽ được giảm thiểu.
Do các yếu tố tác động trong nước và quốc tế đang có chiều hướng thuận lợi hơn so với dự báo.
Đó là khả năng đồng đô la Mỹ sẽ không tăng nhiều, thậm chí có thể suy yếu hơn.
Lạm phát trong nước có khả năng kiểm soát khoảng 4%.
Do giá hàng hóa thế giới tăng không lớn, áp lực lên tỷ giá giảm bớt.
Theo nhận định, việc Fed tăng lãi suất mạnh trong năm 2015.
Đã và đang ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế của Mỹ.
Chính vì vậy, khả năng năm 2019, lãi suất trung hòa là điều chắc chắn sẽ xảy ra.
Và lãi suất đồng đô la Mỹ sẽ tăng ít hoặc không tăng tỷ giá và rớt giá.
Điều đó sẽ tác động đến giá cả hàng hóa trên thị trường thế giới.
Và tác động không nhỏ đến kinh tế Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Suất trung hòa của Mỹ đó là 2,75 mà hiện nay nó đã lên 2,50 rồi, chỉ còn dư địa có 0,25. Và đó là những cái điều mà chúng ta thấy rằng là thế giới họ cũng khá ngạc nhiên với cái sự thay đổi chính sách của Mỹ.
Người ta dự báo rằng đồng đô la Mỹ sẽ không thể tăng tỷ giá nữa.
Thậm chí đồng đô la Mỹ sẽ rớt giá xuống.
Đồng đô la Mỹ mà rơi giá xuống thì làm cho giá cả hàng hóa của thế giới sẽ giảm xuống.
Giá xăng dầu giảm xuống và điều đó nó tác động đến những nền kinh tế hội nhập như Việt Nam của chúng ta.
Có rất nhiều thuận lợi để chúng ta có thể kiềm chế lạm phát thấp hơn hơn cái mức của năm 2000.
Mà chúng tôi ước toán, ước tính là khoảng.
Chừng là 3,6%. Và nhưng mà nói tóm lại là gì?
Việc Fed tăng lãi suất và những cái chỉ báo cho cái tăng trưởng kinh tế của Mỹ gắn liền với chính sách tiền tệ.
Tạo rất nhiều thuận lợi cho chúng ta nói chung với phần còn lại của thế giới.
Để có nhiều dư địa hơn trong hoạch định các chính sách kinh tế vĩ mô của mình.
Theo hướng là lạm phát thấp và tăng trưởng cao hơn.
trước những biến động của tình hình thế giới trong năm hai nghìn mười chín
Việt Nam rất cần tiếp tục bám sát, theo dõi, phân tích đánh giá thị trường tài chính tiền tệ quốc tế.
Phải sử dụng nhiều công cụ khác nhau để ổn định tỷ giá, lãi suất và thị trường ngoại hối.
Và có kịch bản đối với chiến tranh thương mại để một mặt tận dụng cơ hội.
Một mặt tránh đi những rủi ro và thách thức.
Bản thân các doanh nghiệp cũng phải đổi mới cơ cấu tổ chức sản xuất, mẫu mã.
Chất lượng hàng hóa, tìm cách nâng cao năng suất lao động, hạ giá thành sản phẩm để đẩy mạnh cạnh tranh.
Thưa quý vị và các bạn.
Lộ trình Fed.
Tăng lãi suất và cuộc chiến thương mại Mỹ Trung Quốc là hai yếu tố có thể tác động.
Tới hoạt động xuất khẩu của doanh nghiệp Việt Nam trong thời gian tới.
Bên cạnh chế tài của nhà nước nhằm ổn định tỷ giá, các doanh nghiệp xuất khẩu cũng phải xem xét.
Ký kết các hợp đồng xuất khẩu bằng đồng tiền nào cho hợp lý trong điều kiện đô la Mỹ lên giá.
Và một số đồng tiền khác có thể mất giá so với đô la Mỹ.
Doanh nghiệp phải xem xét nhập nguyên liệu, hàng hóa bằng đồng tiền nào để có lợi, giảm chi phí sản xuất.
Cuối cùng là các doanh nghiệp cần đổi mới cơ cấu tổ chức sản xuất, quy trình quản lý.
Để nâng cao năng suất lao động như một yêu cầu bắt buộc.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, bàn luận về một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.